Từ bạn Quỳnh Đoàn.
Thưa các bác sĩ, so với lứa tuổi thì con em thấp hơn nếu theo chuẩn.
Vậy bây giờ em muốn tăng chiều cao cho các con thì có nên tự ý bổ sung vitamin D và canxi hay không?
Xin được mời Phó Giáo sư Lâm trả lời câu hỏi này.
Thực ra thì mẹ cũng quan niệm rằng vitamin D và canxi liên quan đến chiều cao thì cũng đúng.
Nhưng mà ngoài ra ví dụ thiếu kẽm nó cũng liên quan chiều cao rất là nhiều.
Nhưng trong trường hợp này chúng ta phải xem, ví dụ thường chúng tôi phải xem là sữa các cháu uống được bao nhiêu một ngày rồi.
Thường chúng ta ví dụ những cháu độ xung quanh độ 5 tuổi thì các cháu cũng cần nhu cầu canxi xung quanh khoảng 500 mg.
Nếu mà cháu uống sữa được khoảng 500 ml mỗi ngày rồi, cả 3 lần cho cháu uống sữa mỗi ngày là đủ canxi rồi.
Không cần bổ sung canxi đâu ạ.
Hoặc là có những cháu mà chúng tôi gặp 2 tuổi, các cháu cũng uống sữa rất là tốt rồi.
Thì nhiều khi lúc đấy là.
Không thiếu canxi mà thiếu thì chúng ta phải xem là có thiếu vitamin D hay không.
Thì vitamin D ở đây là một là có tắm nắng được hay không?
Hay các cháu có gần đây có được bổ sung hay không mà.
Không được bổ sung thì chúng ta có tùy theo lứa tuổi.
Chúng ta có thể bổ sung liều nhỏ hoặc là liều cao.
Để giúp các cháu hấp thu canxi từ sữa các cháu uống rồi.
Như vậy rất là tốt rồi, chúng ta xem lại là cái khẩu phần kẽm có đủ hay không.
Nếu mà kẽm nó thiếu cũng thường chúng tôi cũng gặp những cháu thiếu kẽm thì nó cũng biếng ăn.
Giấc ngủ và chậm tăng trưởng chiều cao, hay là cái miễn dịch kém, các cháu cũng hay bị bệnh nữa.
Thì tôi nghĩ rằng để mà muốn con phát triển toàn diện.
Thì chúng ta cũng nên được các bác sĩ dinh dưỡng và nhi khoa.
Chúng tôi tư vấn và có điều kiện, bà mẹ có điều kiện kinh tế.
Thì chúng ta có thể xét nghiệm các vi chất dinh dưỡng mà thiếu.
Thì chúng ta bổ sung thì tôi nghĩ là nó tốt.
Dạ vâng ạ. Hy vọng rằng là khán giả Quỳnh Đoàn đã lắng nghe được chia sẻ từ Phó Giáo sư Lâm.
Để cho câu hỏi của mình.
Và có định hướng tốt hơn cho sức khỏe của con mình.